Trong khuôn khổ hoạt động của dự án cải thiện môi trường kinh doanh công bằng trong khu vực ASEAN.
Mới đây tại Hà Nội, Tòa án Nhân dân tối cao và Chương trình Phát triển Liên Hợp Quốc UNDP tại Việt Nam.
Đã tổ chức hội thảo chia sẻ kinh nghiệm giữa thẩm phán Việt Nam và thẩm phán quốc tế.
Về giải quyết tranh chấp thương mại quốc tế và công nhận và cho thi hành phán quyết của trọng tài nước ngoài.
Hiện Việt Nam đang là thành viên của nhiều điều ước đa phương quan trọng như Công ước New York năm 1958 của Liên Hợp Quốc.
Về công nhận và cho thi hành phán quyết trọng tài nước ngoài, Công ước Liên Hợp Quốc về hợp đồng mua bán hàng hóa quốc tế.
Công ước La Hay năm 1962 về tống đạt ra nước ngoài giấy tờ tư pháp và ngoài tư pháp trong lĩnh vực dân sự hoặc thương mại.
Và 17 điều ước song phương về tương trợ tư pháp về dân sự.
Tuy nhiên, qua thực tiễn, việc giải quyết các vụ việc liên quan đến lĩnh vực này chưa có điều kiện tích lũy nhiều kiến thức kinh nghiệm.
Đặc biệt là kiến thức về áp dụng pháp luật quốc tế khi giải quyết các loại vụ việc này.
Và cũng còn thiếu các văn bản hướng dẫn thực hiện các quy định của Bộ luật Tố tụng dân sự về vấn đề.
Do đó, cần tăng cường nâng cao kiến thức kinh nghiệm, hiểu biết về pháp luật quốc tế cho đội ngũ cán bộ thẩm phán của Việt Nam.
Về giải quyết tranh chấp thương mại quốc tế và công nhận cho thi hành phán quyết của trọng tài nước ngoài.
Phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành liên quan trong việc trao đổi với các cơ quan có thẩm quyền nước ngoài.
Về những vướng mắc bất cập trong việc thực hiện các yêu cầu ủy thác tư pháp với Việt Nam để có hướng xử lý thích hợp.
Đồng thời, cần phải bổ sung các văn bản hướng dẫn thi hành để các vụ việc được giải quyết đồng nhất.